Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào khoảng 15 h 20 chiều ngày hôm qua.
Tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng.
Truy bắt đối tượng gây án.
Theo camera an ninh ghi lại thì đối tượng nam giới đeo ba lô, đầu đội mũ lưỡi chai.
Bịt mặt chĩa súng vào nhân viên trong quầy giao dịch đe dọa, sau đó dùng súng bắn lên trần nhà để đe dọa cướp tiền.
Đối tượng lấy tiền nhét đầy ba lô rồi rời khỏi quầy giao dịch, uy hiếp một bảo vệ và cướp thêm chiếc xe máy.
Của nhân viên bảo vệ ngân hàng làm phương tiện tẩu thoát.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng đã cướp được vài tỷ đồng từ phòng giao dịch này.
Và chiếc xe máy đối tượng cướp dùng để tẩu thoát đã được cơ quan công an thu hồi.